Tiếp tục thông tin về vụ việc xe bồn chở hàng nghìn lít xăng bốc cháy ở xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước mà chúng tôi đã đưa tin.
Vụ tai nạn này đã làm 6 người tử vong và 19 ngôi nhà bốc cháy.
Đến nay, công tác khắc phục hậu quả vẫn đang được các lực lượng chức năng của địa phương tiến hành. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Bình Phước.
Sau một đêm lánh nạn ở nhà người thân, sáng ngày 23 tháng 11, người dân ở các ngôi nhà bị cháy đã trở về nhà để tiến hành công tác dọn dẹp.
Được xử lý ngắt đường dây kịp thời nên nguồn điện của các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Chơn Thành rất may không bị ảnh hưởng.
Ghi nhận của phóng viên, khoảng 11 giờ sáng nay, khi người dân đang dọn dẹp, một ngọn lửa đã bất ngờ bùng cháy trở lại.
Rất may người dân và các thợ điện kịp thời dập tắt.
Hiện lực lượng công an tỉnh Bình Phước đang thực hiện công tác kiểm đếm, thống kê thiệt hại của người dân.
Lực lượng huyện đội, dân quân tự vệ xã Minh Hưng cũng được huy động để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông và giúp đỡ người dân dọn dẹp nhà cửa.